Và các bạn cùng đến với chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay, được phát sóng vào lúc 20 giờ tối thứ sáu hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, thưa các bạn, câu chuyện liên kết vùng miền để tạo điều kiện phát triển kinh tế du lịch thành phố, đặc biệt với vai trò đầu tàu của thành phố Hồ Chí Minh đối với vùng đất Nam Bộ, cũng như nhiều địa phương.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhưng trước hết, mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức thời sự nổi bật trong tuần.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực.
Chính phủ đã đến thăm và tặng quà cho hơn 100 đồng bào dân tộc Chăm.
Có hoàn cảnh khó khăn đang sinh sống và làm việc trên địa bàn quận 8.
Mỗi phần quà trị giá 1 triệu đồng.
Đây là tình cảm mà người dân thành phố đối với các hộ gia.
Đình khó khăn nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Phấn khởi khi thấy cuộc sống của đồng bào người Chăm ngày càng được cải thiện.
Số lượng con em đang theo học tại các trường đại học ngày càng cao.
Mong cộng đồng người Chăm phải đoàn kết, động viên nhau xây dựng cộng đồng người Chăm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh ngày càng tiến bộ, góp sức cùng chính quyền thành phố.
Phát triển thành phố Hồ Chí Minh ngày càng văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều hoạt động phong phú, đa dạng và ý nghĩa.
Kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, 30 tháng 4 1975, 30 tháng 4.
Và kỷ niệm 132 năm Ngày Quốc tế Lao động 1 tháng 5 1886, 1 tháng 5 2015.
Góp phần tạo không khí vui tươi, phấn khởi, phục vụ du khách và nhân dân thành phố.
Tại nhiều điểm vui chơi của thành phố đã đón hàng trăm ngàn lượt du khách đến tham quan.
Tại đây du khách được cắm trại, tham gia nhiều trò chơi hấp dẫn phù hợp.
Với các thành viên trong gia đình, thưởng thức nhiều chương trình nghệ thuật miễn phí.
Để phục vụ du khách đến vui chơi, các điểm vui chơi đã mở cửa từ 7 giờ và đóng cửa khi hết khách.
Các bạn yêu thích nhiếp ảnh muốn tìm hiểu về sự hình thành, đấu tranh và phát triển của thành phố.
Thì đến với triển lãm ảnh tại các tuyến đường đi bộ Nguyễn Huệ, đường Đồng Khởi, vân vân.
Với các chủ đề Thành phố Hồ Chí Minh khát vọng vươn cao, công nhân lao động Thành phố Hồ Chí Minh.
Năng động, tích cực đổi mới.
Các triển lãm phục vụ nhu cầu tham quan của công chúng đến ngày 4 tháng 5.
Tối 30 tháng 4 tại công viên văn hóa Đầm Sen và đốc hầm vượt sông Sài Gòn, quận 2.
Đã biểu diễn nghệ thuật bắn pháo hoa nghệ thuật, đã thu hút nhiều du khách và người dân thành phố.
Tham quan thưởng lãm.
Ngoài ra, tại các nhà văn hóa thanh niên, các trường học, ký túc xá và các khu chế xuất.
Khu công nghiệp trên địa bàn thành phố còn tổ chức nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ phục vụ giới trẻ.
Để bảo đảm an toàn tuyệt đối cho người dân vui chơi trong các ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Công an thành phố Hồ Chí Minh huy động tối đa lực lượng có mặt trên mọi tuyến đường để điều hòa giao thông.
Phục vụ cho các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao, các sự kiện chào mừng kỷ niệm 43 năm.
Ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Đối với các tuyến đường huyết mạch, cửa ngõ ra vào thành phố, trước khu vực các bến xe, ga tàu.
Các điểm vui chơi bố trí lực lượng túc trực 24 trên 24 giờ, điều hòa giao thông, phân luồng.
Không để xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài, nhằm tạo điều kiện cho nhân dân đi lại thông suốt, an toàn.
Đặc biệt đối với các tuyến đường ra vào sân bay Tân Sơn Nhất, PC67 đã phối hợp với sân bay.
Để nắm lịch bay, số lượng chuyến bay để chủ động phối hợp điều tiết giao thông trong và ngoài sân bay.
Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức tôn vinh hàng Việt năm 2018 với chủ đề Doanh nghiệp thương hiệu Việt.
Năm nay, ban tổ chức tôn vinh 18 doanh nghiệp đạt danh hiệu hàng Việt Nam chất lượng cao.
Đã nỗ lực đầu tư những sản phẩm có chất lượng, mẫu mã đẹp, đã góp phần đưa hình ảnh của các sản phẩm.
Cũng như thương hiệu hàng Việt đến với người tiêu dùng gần hơn.
Dịp này, ban tổ chức còn triển lãm giới thiệu các sản phẩm của các doanh nghiệp Việt với nhiều mặt hàng như.
Công nghiệp và công nghiệp hỗ trợ, công nghệ thông tin, thực phẩm chế biến, dệt may, v.v.
Để người tiêu dùng Việt nhận diện và lựa chọn những mặt hàng uy tín, chất lượng.
Thưa quý vị, thưa các bạn, trong thời gian qua đã có nhiều ý kiến đóng góp có giá trị cho sự phát triển bền vững của ngành du lịch thành phố.
Trong những ý kiến đó, có các công trình nghiên cứu nêu rõ cần sự liên kết vùng miền.
Để tạo cho du lịch phát triển bền vững.
Các liên kết đó có thể là song phương, đa phương, nhưng cần những kế hoạch và bước đi cụ thể.
Với vai trò của thành phố Hồ Chí Minh là đầu tàu động lực.
Và để thực hiện các liên kết ấy, bên cạnh vai trò quản lý nhà nước của ngành du lịch.
Thì vai trò của các hiệp hội du lịch là rất quan trọng.
Trong năm 2017 vừa qua, lượng khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh ước đạt 6,3 triệu lượt.
Tăng 22,8% so với năm 2017.
Khách du lịch nội địa ước đạt xấp xỉ 25 triệu lượt, tăng 14,6% so với cùng kỳ.
Đó là sự thành công đáng kể, nhưng đứng trước sự nổi lên của nhiều địa phương khác.
Với chất lượng dịch vụ, giá cả cạnh tranh cũng như nhiều yếu tố văn hóa, thắng cảnh thiên nhiên hấp dẫn.
Du lịch thành phố nếu không chuyển mình, cấu trúc lại, sẽ đứng trước nguy cơ tụt hậu.
Bởi vậy, ngành du lịch thành phố bên cạnh việc năng động xây dựng môi trường du lịch an toàn.
Chất lượng dịch vụ phù hợp với giá cả, tạo nhiều sản phẩm mới.
Thì việc liên kết với các địa phương trong cả nước để cùng phát triển là bước đi bền vững hướng về tương lai. Một trong những vấn đề vô cùng nan giải là Thành phố Hồ Chí Minh với rất là nhiều những cái tài nguyên du lịch, nhưng khi đến với Thành phố Hồ Chí Minh thì việc có quay lại trở lại hay không, hay tiếp tục sử dụng các dịch vụ du lịch tại Thành phố Hồ Chí Minh, và điều gì là điều mà gây sự chú ý, gây sự hấp dẫn trong rất là nhiều những sản phẩm du lịch.
Đến từ rất là nhiều trung tâm du lịch theo khu vực Đông Nam Á và châu Á nói chung. Thì với những cái thực tế như vậy thì chúng tôi đã đặt ra cho mình một bài toán khó và quyết tâm giải.
Có những cái vùng đang phát triển mảng du lịch mang những bản sắc rất riêng.
Chính vì vậy cho nên cái lợi thế là cái cầu nối, là điểm đến đầu tiên khi mà đến với vùng đất phương Nam.
Hoặc là đến với mảnh đất Việt Nam này của Thành phố Hồ Chí Minh đang ngày càng mất dần đi.
Nếu không có những giải pháp tập trung để thay đổi.
Cái lợi thế đó nó sẽ biến thành một cái sự khó khăn.
Trong cái việc tăng trưởng cái ngành du lịch của thành phố.
Lâu nay lượng khách đến với thành phố Hồ Chí Minh là khách quốc tế.
Chiếm tỷ lệ trên 60% lượng khách của cả nước.
Vì vậy mà từ cái việc mà khách đến như vậy với cái lượng khách đông và nó đa dạng theo phân khúc thị trường.
Trước cái nhu cầu như vậy thì thành phố Hồ Chí Minh bắt buộc phải liên kết.
Và có một cái sứ mạng là gắn kết với tất cả các nơi.
Để làm sao có cái sản phẩm.
Đa dạng phục vụ cho khách du lịch của mình.
Thành phố Hồ Chí Minh có trong mình nhiều nội lực để phát triển kinh tế du lịch.
Như có cảng hàng không lớn, đường bộ, đường thủy nằm ở trung tâm của Nam Bộ.
Và có thể kết nối với Tây Nguyên cũng như miền Nam Trung Bộ.
Nhiều doanh nghiệp lữ hành nhận xét.
Thành phố giống như một đầu mối phân phối khách cho nhiều vùng.
Do vậy, trong các mối liên kết để cùng phát triển ngành kinh tế du lịch.
Thành phố nên đóng vai trò đầu tàu, là động lực cho sự phát triển chung.
Trong nhiều năm qua, nhiều doanh nghiệp du lịch của thành phố.
Cũng đã tự tìm hướng phát triển của riêng mình trong các mối liên kết với nhiều địa phương khác.
Bởi vậy, đã đến lúc các cơ quan quản lý phải cụ thể hóa các mối quan hệ.
Bằng các chính sách ưu đãi cụ thể.
Bản thân Thành phố Hồ Chí Minh của chúng ta.
Nó là cái hub phân phối khách, nó gọi là shop market phân phối khách.
Lượng khách đi qua cửa ngõ Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Thành phố Hồ Chí Minh với cái lượng khách đi qua đông như thế.
Thì trở thành một cái hub để có thể truyền tải khách cho cả vùng.
Trong đó đặc biệt là khu vực Đông Nam Bộ và miền Trung.
Cũng như là vùng Tây Nam Bộ.
Và việc liên kết vùng đó sẽ giúp cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Cái sản phẩm nó trở nên đa dạng và phong phú hơn.
Và nó tạo cho khách nhiều cái cảm nhận hơn.
Một cách đầy đủ hơn về những cái đất nước và con người Việt Nam.
Khi đến đặt chân đến thành phố Hồ Chí Minh.
Với vai trò là đầu tàu, là động lực.
Thì cái vai trò của thành phố Hồ Chí Minh rất là lớn.
Trong cái việc phát triển kinh tế xã hội nói chung và du lịch.
chúng tôi cũng rất là mong muốn phối hợp với thành phố hồ chí minh
Trong cái việc thúc đẩy cái mối liên kết.
Bởi vì như chúng ta đều biết rằng là cửa ngõ hàng không Tân Sơn Nhất.
Là cửa ngõ hàng không lớn số 1 của Việt Nam.
Và đây là cửa ngõ rất là quan trọng trong cái việc đón tiếp.
Du khách quốc tế tới với Việt Nam chúng ta.
Trong lượng khách quốc tế tới thăm thành phố Đà Nẵng.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng là cũng có rất là nhiều cái du khách.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh trong cái tour tham quan.
Chúng tôi cho rằng cái việc phối hợp với Thành phố Hồ Chí Minh.
Để mà tăng cường quảng bá cái hình ảnh của Việt Nam chúng ta nói chung.
Trong đó có cái hình ảnh của Thành phố Hồ Chí Minh.
Và hình ảnh của thành phố Đà Nẵng.
Sẽ góp phần làm đa dạng hóa các sản phẩm.
Để mà thu hút khách du lịch quốc tế.
Chúng tôi xác định đó là cái việc mà liên kết.
Đó là một cái việc tất yếu trong cái hoạt động và phát triển du lịch.
Cũng có rất nhiều nhà khoa học người ta gọi du lịch.
Đó là ngành kinh tế của sự liên kết.
Nền kinh tế của cái sự sáng tạo.
Thế thì đối với cái vùng thành phố Hồ Chí Minh đó.
Về quy hoạch xây dựng thì Thủ tướng Chính phủ cũng đã có cái quyết định 2076.
Ngày 22 tháng 12 năm 2017 vừa rồi.
Phê duyệt cái quy hoạch chung vùng Thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Rịa Vũng Tàu là một trong cái tỉnh.
Nằm trong cái vùng quy hoạch chung của Thành phố Hồ Chí Minh.
Muốn liên kết, các bên liên kết cần phải thay đổi suy nghĩ.
Về vị thế của chính mình.
Trong mọi mối liên kết song phương và đa phương.
Dù là một địa phương có nhiều nội lực.
Hay một vùng còn đang phát triển.
Vì thế trong liên kết luôn là bình đẳng.
Sự bình đẳng sẽ tạo ra sự công bằng.
Trong quyền lợi và trách nhiệm.
Khiến cho mọi nguồn lực.
Dù là tài chính hay tài nguyên thiên nhiên.
Tài nguyên văn hóa du lịch.
Sẽ được sử dụng để làm nên nhiều thương hiệu lớn.
Trong những năm qua, cũng có nhiều liên kết.
Giữa thành phố và các địa phương.
Nhưng lại chưa phát huy được các thế mạnh của nhau.
Đã đến lúc cần thay đổi thực trạng trì trệ đó.
Do là thành phố Hồ Chí Minh đa.
Là du khách đến là ngắn ngày.
Cho nên thành phố nên phải thực hiện liên kết vùng.
Để có thể kéo dài cái thời gian du lịch của du khách.
Thứ hai là cần phải tăng cái chất lượng dịch vụ.
Để đáp ứng cho nhu cầu.
Của những cái khách du lịch cao cấp.
Thì đối với cái liên kết vùng trong du lịch.
Thì thứ nhất nó sẽ giúp cho chúng ta.
Khai thác tối đa cái giá trị.
Và du khách mang lại cho du lịch.
Và thứ hai, chúng ta có thể khai thác.
Được tối đa nguồn lực du lịch của thành phố.

Chúng ta ngoài cái việc.
Mà phát triển du lịch thành phố.
Chúng ta có thể liên kết cộng sinh.
Với các khu vực lân cận thành phố.
Để cùng nhau phát triển.
Liên kết để mà phát triển đó.
Thì nó phải có một cái sự đồng bộ với nhau.
Từ chủ trương, chính sách.
Cho tới tất cả các cái vấn đề cần thiết.
Như là các cái hạ tầng giao thông.
Điện, thông tin liên lạc.
Rồi cùng nhau để ngồi lại với nhau.
Để nhìn thấy được các cái.

để tạo ra các cái sản phẩm du lịch
Của từng địa phương.
Rồi từ đó xây dựng các cái tu tuyến.
Để mà tạo ra được một cái.
Gọi là cái sơ đồ sản phẩm du lịch hoàn chỉnh.
Để có thể là phục vụ.
Bất cứ cái nhu cầu nào của du khách.
Phục vụ tốt hơn cho du khách.
Chúng tôi cần phải có những cái phối hợp cụ thể.
Để khi giới thiệu những gói sản phẩm.
Cho du khách chọn lựa.
Là những sản phẩm có thể bổ trợ.
Và hỗ trợ cho nhau.
Ví dụ như.
Đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Với cái thời gian lưu trú bình quân.
Khoảng 4,9 ngày.
Du khách có thể dành 2 ngày nữa.
Để du lịch biển.
Du khách có thể dành 2 ngày nữa.
Để du lịch với cái không gian.
Ở miền Trung và Tây Nguyên.
Với một cái không gian văn hóa cồng chiêng.
Như vậy thì khi chúng tôi làm công tác quảng bá.
Không phải từng tỉnh thành giới thiệu sản phẩm của mình.
Mà liên kết lại.
Để giới thiệu một cái cụm.
Các sản phẩm có thể bổ trợ cho nhau.
Để du khách chọn lựa.
Hình thành từ năm 2000.
Tới nay đã là 11 năm.
Liên kết tam giác phát triển kinh tế du lịch.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh, Lâm Đồng, Bình Thuận.
Với khẩu hiệu.
Chợ Sài Gòn, hoa Đà Lạt, biển Mũi Né.
Là một ví dụ sinh động.
Cho việc liên kết phát triển du lịch.
Từ liên kết này, đã có nhiều doanh nghiệp thành phố.
Đầu tư vào bất động sản du lịch.
Ở Bình Thuận và Lâm Đồng.
Cũng như nhiều tour tuyến mới được thiết kế.
Để phục vụ du khách.
Nhưng theo nhiều doanh nghiệp.
Đã đến lúc cần làm mới lại liên kết này.
Bằng các chính sách cụ thể hơn nữa.
Trong nhiều năm qua.
Chúng tôi cũng nghĩ rằng.
Việc hợp tác cũng.
Đem lại lợi ích cho ba tỉnh.
Và thành phố.
Đặc biệt là Bình Thuận.
Chúng tôi cũng có rất nhiều cái nhà đầu tư.
Hỗ trợ về cái quảng bá.
Xúc tiến cũng như đào tạo.
Cũng như là bổ sung những cái sản phẩm.
Tôi nghĩ rằng với cái sự liên kết này.
Chúng ta sẽ đúc kết.
Qua hội nghị này chúng ta sẽ đúc kết.
Những kinh nghiệm, những cái
Phục những cái tồn tại thì.
Tôi tin rằng cái sự liên kết.
Nó sẽ giúp cho ba tỉnh.
Có những cái bước phát triển mới trong cái du lịch.
Địa phương Lâm Đồng, Bình Thuận.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Là ba cái nơi có những cái địa điểm.
Sản phẩm khác nhau.
Mà có thể gắn kết để đưa vào.
Xây dựng thành một cái tour du lịch.
Mang tính liên vùng.
Vì vậy cho nên là lãnh đạo tỉnh.
Lãnh đạo của các địa phương.
Cũng như lãnh đạo ngành.
Ngồi lại và thấy rằng nếu như mà.
Phát triển du lịch với cái việc mà liên kết.
Giữa cái vùng này thì cái.
Cái sản phẩm cũng như là.
Cái khả năng phát triển nó mạnh hơn.
Vì vậy cho nên là chúng tôi xây dựng.
Một cái chương trình liên kết giữa ba địa phương.
Và có thương hiệu, thương hiệu là.
Chợ Sài Gòn.
Biển Mũi Né và hoa Đà Lạt.
Trên từ cái thương hiệu đó là xây dựng.
Những cái sản phẩm đặc thù.
Chúng ta có thể liên kết ngay bằng cái việc cụ thể.
Để thu hút khách đông hơn.
Đến với nhau.
Thì phải có những cái chính sách rõ ràng.
Ví dụ các cái điểm tham quan.
Khách sạn, kể cả nhà hàng của.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Có dám giảm 2 tới 3%.
Trên tổng doanh thu cho khách.
Của Bình Thuận, Lâm Đồng hay không?
Những cái con số này thật ra rất không đáng kể.
Ví dụ như là cái vé tham quan Suối Tiên 100 ngàn.
Thì chúng ta chỉ cần.
Cho khách như thế.
Là cùng là tạo cái sự khác biệt.
Với những tỉnh khác rồi. Ít nhất họ cảm thấy.
Rằng là trong cái mối liên kết đó họ có quyền lợi.
Và họ có trách nhiệm với nhau, họ sẽ làm sao.
Khi họ được giảm như vậy họ sẽ kéo khách.
Nhiều hơn đối với thành phố.
Và ngược lại, khách du lịch tới thành phố và các tỉnh cũng vậy.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Trong những năm vừa qua, nhu cầu đi du lịch.
Kết hợp với các hoạt động xây dựng nhóm.
Tên tiếng Anh là team building.
Thường được khách hàng là các doanh nghiệp lớn.
Rất quan tâm. Hoạt động xây dựng nhóm.
Khi đi du lịch khiến cho.
Các nhân viên khối văn phòng trong các cơ quan.
Gần gũi nhau hơn, biết cách phối hợp.
Với nhau trong vui chơi giải trí.
Cũng như công việc sau này.
Và việc tổ chức các tour kết hợp.
Với các hoạt động xây dựng nhóm.
Được những người làm du lịch lữ hành nắm bắt.
Quan tâm nghiên cứu để xây dựng.
Các chương trình.
Team building tạm hiểu theo tiếng Việt.
Là xây dựng nhóm, là một chương trình.
Vui chơi giải trí dựa trên tinh thần.
Làm việc nhóm giữa các thành viên.
Trong cùng một cơ quan.
Các hoạt động team building thường được kết hợp.
Với các chuyến du lịch cuối năm của cơ quan.
Hay một hội nghị khách hàng của một doanh nghiệp.
Du lịch kết hợp team building.
Ngày càng được các khách hàng lớn quan tâm.
Bởi tính hòa nhập, rèn luyện.
Cách phối hợp trong hoạt động vui chơi giải trí.
Mà có tính giáo dục cho nhân viên của mình.
Team building là một cái hình thức.
Mà chúng ta xây dựng tinh thần đội nhóm.
Trong một cái tập thể hoặc là trong một công ty.
Dạ, và khi mà team building phát triển.
Thì chúng ta đưa nó vào trong du lịch.
Để nó kết hợp một cái sự hài hòa.
Và nó nhẹ nhàng.
Các công ty khi mà tổ chức các cái chương trình.
Company trip cho nhân viên của mình.
Thì họ cũng muốn có một cái lợi ích nào đấy.
Qua cái chuyến đi.
Ngoài cái việc là mọi người được nghỉ dưỡng, tham quan.
Mọi người còn được tham gia.
Các cái hoạt động team building.
Để xây dựng tinh thần đội nhóm.
Thì cái hoạt động team building.
Ở trong chương trình du lịch là như vậy.
Đồng thời nó cũng có gắn vào.
Các cái công cụ của nhân sự vào nữa anh.
Các cái hoạt động, các cái trò chơi.
Trong team building đó anh.
Nó không phải là chơi cho vui.
Mà nó có gắn các cái bài học vào trong đấy.
Một doanh nghiệp lữ hành.
Chủ trương đi sâu vào team building.
Thường nghiên cứu rất kỹ.
Về địa hình nơi diễn ra các hoạt động du lịch.
Cũng như tâm lý của người chơi.
Và sáng tạo ra các trò chơi.
Có tính hòa nhập cũng như giáo dục cho khách hàng.
Từ những nghiên cứu đó.
Họ sẽ viết ra các kịch bản.
Và chuẩn bị đạo cụ cho chuyến đi du lịch.
Du lịch kết hợp với team building.
Là một phân khúc sôi động.
Mang lại lợi nhuận cao hơn.
Lương người làm tour cũng cao hơn.
Để mà chuẩn bị cho một cái chương trình tiêm.
Thì nó có nhiều khâu lắm anh ạ.
Đầu tiên thì mình phải tìm hiểu được.
Mục đích và cái nhu cầu của cái đơn vị.
Mà họ muốn tổ chức chương trình tiêm.
Họ muốn gửi gắm gì vào trong cái chương trình đi như vậy.
Sau khi mà mình tìm hiểu được cái nhu cầu.
Thì mình mới soạn thảo một cái kịch bản này nè.
Soạn thảo kịch bản như vậy.
Thì mình sẽ biết là.
Mình dựa vào những cái nhu cầu của họ.
Để mà mình uyển chuyển tất cả những nhu cầu đó.
Thành trò chơi.
Và khi mà người nhân viên.
Mà họ đi lấy thông tin từ các cái công ty đó.
Thì về thì họ mới bắt đầu thông báo.
Cho cái đội team, những anh em mà cùng làm team với nhau.
Và bắt đầu.

Ngồi động não.
Gọi là brainstorming đó. Dạ.
Để xem là.
Xây dựng một cái kịch bản làm sao cho nó ấn tượng.
Nó tạo những cái điểm nhấn.
Cho cái người tham gia chương trình team building.
Để mà tổ chức một cái chương trình tiêm á.
Ngoài cái địa điểm ra.
Ngoài khách hàng ra.
Cái quan trọng nhất là cái người MC quản trò.
Là người đó là người để giúp.
Cho những cái thành viên.
Trong cuộc chơi á, để gắn kết lại với nhau.
Với một bạn tour guide.
Một cái bạn hướng dẫn viên du lịch.
Được về team building.
Điều đầu tiên thì sẽ cho thấy là bạn này rất là nhanh nhẹn.
Bạn này sẽ rất là năng động.
Cái người mà đã từng chơi team đó anh, họ rất là năng động.
Cái điều thứ hai là khi mà bạn được đào tạo.
Về team building bài bản và bạn có kinh nghiệm á.
Thì cái tiền mà.
Cái chi phí cho bạn đó.
Là cái công tác phí của bạn đó.
Thì nó sẽ cao gần như gấp đôi.
So với lại một cái người.
Hướng dẫn viên bình thường.
Vâng, thưa quý vị, thưa các bạn.
Phóng sự tìm hiểu.
Về loại hình du lịch kết hợp với các hoạt động.
Xây dựng nhóm, team building.
Đã tạm khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Một lần nữa.
Chúng tôi xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi.
Của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc.
Xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tuần sau.